Ngày 6 tháng 10, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra lệnh khởi tố và bắt tạm giam 4 cán bộ của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Đó là các đối tượng Tô Đắc Hải sinh năm 1971, nguyên phó giám đốc, Lê Thị Hồng Loan sinh năm 1963, nguyên kế toán trưởng.
Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1965, nguyên trưởng phòng tín dụng và Đỗ Hoàng Nguyên sinh năm 1977, nguyên phó phòng tín dụng.
Các đối tượng này bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó ngày 16 tháng 5 năm 2017, Chu Ngọc Hải, 33 tuổi, nguyên cán bộ tín dụng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Krông Bông đã bị bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi làm giả thủ tục hồ sơ nhằm chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền hơn 100 tỷ đồng.